Chiếm đoạt là 160 tỷ đồng. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ theo quy định. 11 doanh nghiệp trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản khu vực phía Nam.
Cùng Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh Horea và Bộ Xây dựng.
Đã được mời họp khẩn với lãnh đạo chính phủ.
Trong bối cảnh các doanh nghiệp bất động sản đối diện với nhiều khó khăn.
Cuộc họp diễn ra tại văn phòng Chính phủ ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Các doanh nghiệp được mời dự trực tiếp gồm Novaland, Phú Mỹ Hưng.
Becamex, Hưng Thịnh, IMG, Hoàng Quân, Him Lam, Đại An, Phú Cường.
Sơn Kim Land, DIC, Khang Điền. Đồng thời một số doanh nghiệp bất động sản lớn.
Tại khu vực phía Bắc như Vingroup, Sun Group, Ecopark, Tuần Châu, TNG, Flamingo.
Cũng dự họp trực tuyến.
Theo thông tin trong buổi sáng ngày 8 tháng 11.
Chủ tịch, tổng giám đốc các tập đoàn doanh nghiệp bất động sản đã có mặt đầy đủ.
Thành phần tham dự của mỗi đơn vị gồm một lãnh đạo và một cán bộ đi cùng.
Trước đó, Bộ Xây dựng được yêu cầu chuẩn bị 40 bộ tài liệu và báo cáo.
Để phục vụ cuộc họp.
Theo ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Thị trường có khả năng rơi vào suy thoái nếu nhà nước không sớm ban hành.
Các giải pháp điều chỉnh hỗ trợ kịp thời và hiệu quả.
Theo đó, một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản đang thu hẹp quy mô đầu tư.
Sản xuất kinh doanh như dừng, trì hoãn hoạt động đầu tư.
Thi công xây dựng một số dự án, dừng triển khai các dự án mới.
Dừng phát hành cổ phiếu tăng vốn, dừng IPO.
Mặt khác, do tắc nguồn vốn tín dụng, trái phiếu và cả nguồn vốn huy động.
Từ khách hàng, một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản đói vốn.
Nên phải vay vốn ngoài xã hội với lãi suất rất cao, đầy rủi ro.
Gần đây, một số người dân tụ tập đông đúc trước trụ sở của Ngân hàng Sài Gòn.
SCB bày tỏ sự bất bình liên quan đến các hợp đồng trái phiếu.
Mua theo tư vấn của nhân viên ngân hàng.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu SCB không né tránh người mua trái phiếu.
Còn đại diện ngân hàng khẳng định không vô can với vấn đề này.
Và sẽ đồng hành cùng người dân.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu SCB phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Tư pháp và các đơn vị khác.
Chủ động bố trí địa điểm tiếp người dân rộng rãi.
SCB được yêu cầu cung cấp thông tin giải thích rõ ràng, ân cần lịch sự.
Và tìm hiểu tâm tư nguyện vọng của người dân để hỗ trợ và tuyệt đối không được né tránh.
Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu người dân bình tĩnh và thực hiện đúng theo quy định.
Về giải quyết khiếu nại.
Đại diện của chính quyền địa phương tại cuộc họp cũng cho biết SCB sẽ cùng các bên.
Có liên quan tham mưu cho thành phố sớm có văn bản gửi đến Trung ương.
để kiến nghị giải pháp nhằm đảm bảo quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người mua trái phiếu.
Theo công ty chứng khoán Tân Việt, có khoảng 40.000 khách hàng mua trái phiếu An Đông qua SCB.
Gồm 17.400 người sở hữu trái phiếu ADC.
Hơn 5.000 người mua lô ADC 2018 0901 và hơn 15.500 người mua lô ADC 2019 01.
Sau động thái nâng lãi suất điều hành lần thứ hai của Ngân hàng Nhà nước,
Các công ty chứng khoán tiếp tục nâng lãi suất cho vay margin phù hợp với tình hình mới.
Tuy nhiên, điều khá bất ngờ là nhóm công ty chứng khoán lại hụt thu từ hoạt động này.
Theo các chuyên gia, sự lệch pha trong thời gian vừa qua đến từ các hoạt động đi vay.
Của lãnh đạo doanh nghiệp, cổ đông lớn.
Nhằm bù đắp cho sự thiếu hụt nguồn vốn do siết chặt quản lý trái phiếu và room tín dụng hạn chế.
Mới đây, VN Direct đã thông báo sẽ điều chỉnh lãi suất cho vay ký quỹ Margin.
Và ứng trước tiền bán lên 13,8% một năm từ ngày 7 tháng 11.
Tương tự, công ty cổ phần chứng khoán Kỹ Thương TCBS cũng đã nâng biểu phí lãi suất.
Trong hạn một năm lên 14% với mức lãi suất quá hạn là 20% một năm, áp dụng từ mùng 7 tháng 11.
Động thái đồng loạt tăng lãi suất của các công ty chứng khoán diễn ra.
Trong bối cảnh dư nợ cho vay margin toàn thị trường bất ngờ tăng trở lại trong quý 3 vừa qua.
Theo ước tính, dư nợ cho vay của các công ty chứng khoán tính tới cuối quý 3 năm 2022.
Vào khoảng 165.000 tỷ đồng, tăng khoảng 15.000 tỷ so với quý trước, chưa tính cho vay ba bên.
Trong đó dư nợ cho vay margin ước tính vào khoảng 153.000 tỷ đồng, còn lại là ứng trước tiền bán.
Đáng chú ý, dư nợ margin tăng hàng chục nghìn tỷ.
Nhưng các công ty chứng khoán lại hụt thu từ hoạt động cho vay trong quý vừa qua.
Theo thống kê, lãi từ cho vay và phải thu của 45 công ty chứng khoán trong quý 3.
Đạt gần 4.300 tỷ đồng, giảm 320 tỷ đồng so với quý trước.
Đây là quý thứ hai liên tiếp nhóm công ty chứng khoán ghi nhận sự sụt giảm từ nguồn thu này.
Trong quý 3, nguồn cung căn hộ mới cho thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh sụt giảm đến gần 80% so với quý trước.
Sự khan hiếm thiếu hụt nguồn cung mới khiến cho giá nhà vẫn ở mức cao.
Bên cạnh đó, nguồn tín dụng từ phía ngân hàng cho bất động sản vẫn đang bị hạn chế.
Điều này khiến cho thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục đối mặt với những khó khăn trong những tháng còn lại của năm.
2 năm nay, doanh nghiệp này chủ yếu tập trung bán các sản phẩm bất động sản ở các địa phương khác.
Thay vì chỉ bán các dự án tại thành phố Hồ Chí Minh như thời gian trước.
Nguồn cung mới trong rổ hàng hóa đã ít, cộng thêm những khó khăn khi vay tín dụng từ ngân hàng.
Khiến số giao dịch thành công trên các sàn trong vài tháng gần đây luôn ở mức thấp.

Người ta đa phần người ta cầm tiền mặt và người ta gửi tiết kiệm ngân hàng và người ta chờ những cái tín hiệu rõ hơn từ ngân hàng nhà nước, từ thị trường để có cái quyết định đầu tư tiếp theo. Theo báo cáo của CBRE Việt Nam, trong quý 3, thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh chỉ ghi nhận hơn 2.800 nguồn cung căn hộ mới, giảm 80% so với quý trước. Và trong quý 4, nguồn cung này được dự báo sẽ tiếp tục sụt giảm.
Nếu tính trong 9 tháng đầu năm 2022, tổng nguồn cung toàn thị trường đạt 41.886 sản phẩm, tương đương 77,9% so với năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ hấp thụ chỉ đạt 43%.
Riêng quý 3 năm 2022 giảm đáng kể so với nửa đầu năm và lượng giao dịch giảm hơn 50% so với cùng kỳ năm trước.
Tất cả các công ty bất động sản và nhiều công ty khác tôi cũng đã khảo sát trong cả nước.
Thì gần như là cũng bị ảnh hưởng rất nhiều và thậm chí là rất nặng nề.
Nếu chúng ta không tháo zoom, không cho vay về bất động sản.
Thì tôi nghĩ rằng trong năm nay, không những năm nay.
Mà đến sang năm cũng vậy, thì mình không làm nhanh thì sẽ rất ảnh hưởng đến nền kinh tế của Việt Nam.
Giờ đến cuối năm thì bức tranh thị trường nhìn chung nó cũng sẽ không có nhiều chuyển động mới đâu.
Về nguồn cung thì tôi nghĩ rằng là cái xu hướng giảm nó vẫn là cái xu hướng chính trên thị trường.
Dự báo của CBA cho thấy rằng là cái nguồn cung ở quý 4 thậm chí nó sẽ còn giảm nữa so với quý 3.
Nó có thể dừng ở mức khoảng trên dưới 2.000 sản phẩm mà thôi.
Còn xét về mức giá thì bản thân chúng tôi vẫn dự báo rằng là.
Mức giá trên toàn thị trường nó vẫn sẽ có xu hướng nó tăng.
Hiện nay, đa số các chuyên gia đều chung nhận định trong những tháng cuối năm 2000.
Thị trường bất động sản sẽ tiếp tục gặp khó khăn về nguồn cung mới sản phẩm.
Nhưng cũng đang có nhiều xung lực mới để mang đến cái nhìn lạc quan hơn.
Như kinh tế tăng trưởng trở lại, việc đẩy mạnh xây dựng hệ thống hạ tầng thông qua cú hích về đầu tư công.
Sự chênh lệch cung cầu ở thời điểm hiện tại với cầu lớn hơn cung.
Sẽ tác động tích cực đến tâm lý triển khai dự án của doanh nghiệp.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2000.
Như thường lệ, đây cũng là thời điểm sức mua của người tiêu dùng tăng cao nhất.
Do đó, trong thời gian qua, các hiệp hội, đặc biệt là các đơn vị sản xuất hàng Tết.
Đã lên kế hoạch chuẩn bị từ rất sớm.
Ước tính 80 doanh nghiệp tham gia bình ổn đã chuẩn bị 7.011 tỷ đồng.
Để dự trữ hàng hóa trước, trong và sau Tết.
Theo các chuyên gia dự báo, sức mua của người tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán 2024.
Sẽ tăng khoảng 20% so với các tháng trong năm.
Do đó trong những ngày này, nhiều doanh nghiệp đã chuẩn bị xong nguyên liệu.
Bắt tay vào sản xuất hàng Tết và gửi thông báo chào hàng đến các nhà phân phối.
Năm nay thì sau cái tình hình Covid thì chúng tôi đã gầy đàn tốt rồi.
Và sản lượng không sợ thiếu trên quầy kệ của chương trình bình ổn.
Còn có 3 tháng nữa tới Tết thì chúng tôi dự trù từ 6 tháng cho tới Tết.
Nhưng mà 2 ngày cận Tết là chúng tôi giảm sâu giá trứng vịt và trứng gà.
Còn với đơn vị này, để sản xuất hàng Tết, doanh nghiệp đã chuẩn bị sẵn ngân sách hơn 710 tỷ đồng.
Tăng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngoài 2.000 tấn thực phẩm tươi sống, chủ yếu là thịt heo.
Doanh nghiệp còn sản xuất 4.200 tấn thực phẩm chế biến để phục vụ thị trường Tết.
Doanh nghiệp chúng tôi cũng nhận định cái sức mua người tiêu dùng, cái mã lực tiêu dùng nó cũng tăng ở cái mức từ.
Chính vì vậy, Vitsan chúng tôi chuẩn bị cái nguồn hàng nó đáp ứng tương đối đầy đủ để không thiếu hụt cái nguồn hàng trong cái dịp cao điểm Tết.
Với lượng hàng hóa chuẩn bị tăng cao hơn mọi năm, gần 40.000 tấn, đặc biệt là hàng bình ổn chiếm tới 43% nhu cầu thị trường.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh nhận định giá cả hàng hóa cuối năm sẽ ít biến động.
Hội Lương thực thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cũng khẳng định sẽ làm việc với Ngân hàng Nhà nước.
Đề nghị không tăng lãi suất với các doanh nghiệp trong chương trình bình ổn từ nay đến cuối năm.
Đồng thời phối hợp với Sở Công Thương vận động chiết khấu ưu đãi tại các hệ thống phân phối để giảm áp lực tăng giá khi đến tay người tiêu dùng.
Năm nay doanh nghiệp đã chuẩn bị là hơn 2.000 tấn thịt tươi sống và 4.200 tấn thực phẩm chế biến.
Tất cả những cái này đều đưa ra giữ giá và tham gia vào thị trường bình ổn từ bây giờ cho tới trước Tết và sau Tết.
Đối với nhóm hàng trứng và nhóm hàng thịt gia cầm.
Thì chúng tôi vẫn giữ nguyên cái.
Giá bán thì đây là những cái mặt hàng thiết yếu cho đời sống hàng ngày mà giữ được như vậy.
Mà trong khi các cái biến động nhiều thì cũng là một cái sự hết sức là cố gắng của doanh nghiệp.
Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, để chủ động nguồn cung, ổn định thị trường.
Thành phố đã lên kế hoạch từ sớm nhằm tránh những khó khăn có thể tác động không tốt đến thị trường.
Theo đó, thành phố sẽ chủ động chuẩn bị nguồn hàng hóa lương thực thực phẩm phục vụ Tết.
Cụ thể, nguồn lương thực thành phố sẽ cần là hơn 5.200.
Tấn, đường 2.000 tấn, dầu ăn 2.300 tấn, thịt gia súc là hơn 5.600 tấn.
Thịt gia cầm là gần 8.800 tấn, trứng gia cầm là hơn 50 triệu quả.
Tổng nguồn hàng chế biến là 1.400 tấn, trong đó rau củ quả là hơn 9.000 tấn.
Thủy hải sản gần 300 tấn, gia vị 1.600 tấn.
Trong tháng 11 năm 2022, Sở Công Thương và các sở ngành sẽ làm việc với các doanh nghiệp.
Nắm lại kế hoạch sản xuất và việc chuẩn bị số lượng hàng hóa phục vụ Tết.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Hồng Nhi xin chào và hẹn gặp lại.